Những khán giả có mặt trên khán đài theo dõi buổi tập tỏ ra đặc biệt phấn khích.
Nếu cứ tiếp tục trau dồi kỹ năng, ngày mà Usain Bolt xuất hiện ở các trận cầu rực lửa chắc chắn không còn xa.
Dự kiến trong thời gian tới, Usain Bolt sẽ có trận giao hữu cùng ngôi sao Robin Williams ra mắt trong màu áo của Dortmund.
Và trận đấu này sẽ mở cửa cho công chúng, mặc dù với một số lượng hạn chế.
Trong một năm trở lại đây.
Những thông tin về việc Robert Lewandowski muốn chia tay Bayern Munich đã xuất hiện khá nhiều trên các phương tiện truyền thông tại châu Âu.
Đây cũng là điều tương đối dễ hiểu.
Khi tiền đạo người Ba Lan đã giành quá nhiều danh hiệu tại Đức và đã nhận được những lời đề nghị rất hấp dẫn từ Real Madrid.
Theo báo chí, các nhà đương kim vô địch nước Đức vào thời điểm này cũng đã bắt đầu những kế hoạch thay thế lâu dài cho Lewandowski từ mùa sau.
Theo đó, tiền đạo ngôi sao của Tottenham Hotspur Harry Kane chính là cầu thủ mà Hùm Xám quan tâm nhất vào thời điểm này.
Cùng với Lewandowski, Kane đang được đánh giá là một trong những mẫu trung phong toàn diện châu Âu vào thời điểm hiện tại.
Nếu Lewandowski đã có 32 bàn kể từ đầu mùa, thì số bàn thắng mà Harry Kane có cũng đã lên tới con số 35.
Trong trường hợp không thể thuyết phục Tottenham nhượng lại ngôi sao xuất sắc nhất của mình.
Bayern Munich vẫn còn một mục tiêu khác, đó là Timo Werner của câu lạc bộ Leipzig.
2 tuần sau khi bị loại khỏi UEFA Champions League, ban lãnh đạo của Paris Saint-Germain đã ráo riết săn lùng người kế nhiệm cho huấn luyện viên Unai Emery cho mùa sau.
Mặc dù mọi thứ vẫn còn trong vòng bí mật, nhưng theo nhiều nguồn tin, cả ba ứng cử viên hàng đầu, trong đó có Luis Enrique, đều sẽ không tới sân công viên các hoàng tử.
Theo báo chí Tây Ban Nha, cựu huấn luyện viên của Barcelona thích Chelsea hơn dù cũng muốn được tái hợp với cậu học trò cũ Neymar.
Trong trận hòa 1-1 vừa qua trước đội tuyển Đức, tiền vệ 32 tuổi này nằm trong đội hình xuất phát và thi đấu được 71 phút trước khi nhường chỗ cho Lucas Vazquez.
Thế nhưng mới đây, theo thông tin mới cập nhật từ đội tuyển Tây Ban Nha, tiền vệ này đã xin phép được về nhà và không tham dự trận giao hữu sắp tới với Argentina vì lý do cá nhân.